Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Tại Quảng Nam, do mưa lớn dài ngày, một số nơi ở ba huyện miền núi Phước Sơn, Bắc Trà My và Nam Trà My đã bị sạt lở nghiêm trọng, gây chia cắt nhiều khu vực.
Mưa lớn đã làm sạt lở nhiều điểm trên đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 14E qua địa bàn huyện miền núi Phước Sơn.
Lực lượng công an đã cho dừng phương tiện lưu thông từ huyện Hiệp Đức lên Phước Sơn để khắc phục các sự cố sạt lở, cấm phương tiện qua lại các khu vực nguy cơ cao.
Thống kê toàn huyện Nam Trà My xuất hiện hơn 15 điểm sạt lở lớn với khối lượng hơn 12.000 mét khối đất đá đổ xuống các trục đường giao thông, hơn 200 mét mặt đường bị xói lở đứt gãy.
Hiện mưa lũ trên địa bàn Nam Trà My vẫn còn diễn biến xấu, khiến nhiều tuyến giao thông tiếp tục xuất hiện sạt lở.
Còn tại huyện Bắc Trà My có 19 vị trí sạt lở.
Mưa lớn đã làm bồi lấp 1,5 hectare ruộng, sập một cầu đi thôn, hai mố cầu hư hỏng nặng.
Huyện Bắc Trà My cũng đã triển khai các phương án sơ tán tại 27 vị trí nguy cơ sạt lở rất cao, 53 vị trí nguy cơ cao, rà soát tại 22 vị trí có khả năng nước dâng cao gây ngập.
Hiện mưa lớn vẫn tiếp tục diễn ra tại Quảng Nam, nguy cơ sạt lở sẽ tiếp diễn.
Hiện tại ở Thừa Thiên Huế, lũ trên các sông đang rút, mưa tạm ngớt.
Các ngành chức năng đang nhanh chóng giải quyết tình trạng.
Điện sinh hoạt cho người dân và dọn rác thải bị ứ động tại các khu dân cư.
Toàn tỉnh có 17.345 nhà dân bị ngập, một người chết, hai người mất tích, hai người bị thương.
Các địa phương đã sơ tán 3.968 hộ dân với 10.800 nhân khẩu.
Riêng toàn thành phố Huế có 85% tuyến đường của 36 phường xã bị ngập.
Để đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Ủy ban nhân dân các phường xã trên địa bàn thành phố Huế đã huy động lực lượng.
Cùng ra quân tổng dọn vệ sinh tại tuyến đường và trụ sở cơ quan đơn vị với phương châm.
Nước rút đến đâu, dọn dẹp đến đó. Điện lực thành phố của Thừa Thiên Huế.
Đơn vị thông tin hiện công tác kiểm tra và khôi phục lưới điện đang được triển khai.
Đến thời điểm này còn khoảng 8.000 khách hàng mất điện, tỷ lệ 2,4% tổng khách hàng.
Ngành điện cũng đã có phương án đảm bảo nguồn điện, ưu tiên cho các cơ quan.
Chỉ đạo, chỉ huy, dự báo, cảnh báo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Cơ sở y tế, bệnh viện, nhà máy cấp nước sinh hoạt.
Tại tỉnh Bình Định những ngày gần đây do mưa lớn kéo dài nên ở một số địa phương.
Huyện Tuy Phước đã xuất hiện tình trạng ngập lụt cục bộ, nhất là ở các bờ tràn, vùng trũng.
Để chủ động phòng ngừa thiên tai, chính quyền địa phương và lực lượng công an đã chủ động.
Triển khai các biện pháp cần thiết để ngăn ngừa đến mức thấp nhất hậu quả đáng tiếc.
Tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, thời điểm hiện tại nước đã bắt đầu ngập gần nửa.
Tại bờ tràn một số thôn như Mỹ Cang, Lộc Thượng, Xuân Phương, Dương Thiện, Vinh Quang 1.
Công an xã tăng cường tuyên truyền nhắc nhở bà con nhân dân địa phương hạn chế qua lại bờ tràn.
Khi nước đang chảy xiết, tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Đồng thời bố trí công an viên liên tục có mặt tại các địa điểm trên.
Chuẩn bị phương tiện, trang thiết bị cần thiết để làm công tác cứu nạn cứu hộ.
Khi có tình huống xấu xảy ra.

Đặc biệt là cái địa bàn Lộc Thượng là một cái vùng trũng, cho nên thì những cái bờ tràn, những cái vùng mà coi như thường xuyên bị ngập thì phối hợp với lực lượng công an xã và có cái kế hoạch là chốt chặn khi mà coi như là lũ lớn.
Từ sáng ngày 17 tháng 11, nhiều trường học ở địa bàn huyện Tuy Phước đã cho học sinh nghỉ để phòng ngừa nguy cơ tai nạn do mưa lũ.
Lực lượng công an vẫn tiếp tục hỗ trợ người dân qua lại vùng ngập lụt an toàn bằng các phương tiện xe cơ giới.
Đồng thời sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xấu xảy ra. Tiếp tục với những thông tin khác. Vào.
Ngày hôm nay trên địa bàn huyện Nam Sách của tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến hai vợ chồng lớn tuổi tử vong. Thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ 55 phút ngày 17 tháng 11, ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh tạp hóa trên đường Nguyễn Trãi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách đã xảy ra cháy. Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hải Dương đã huy động 3 xe chữa cháy, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 2 giờ 35 phút, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt được đám cháy.
Thời điểm xảy cháy trong nhà có 5 người, vụ cháy đã khiến hai người bị ngạt khói và tử vong tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được xác định là do chập điện.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1 Cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về khu vực cảng biển thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Để tiêu thụ, bắt giữ Nguyễn Phương Việt, chú tại Hải Phòng, thu giữ một bánh heroin, 1 kg ma túy tổng hợp do đối tượng này vận chuyển trái phép.
Vào ngày 15 tháng 11 tại khu vực Lô 3, khu trung cư Hoàng Huy, xã An Đồng, huyện An Dương.
Khi đối tượng đang nhận đơn hàng thì trinh sát các đơn vị đã lập tức khống chế bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang trong một bao gạo.
Tiến hành đấu tranh, đối tượng khai nhận vận chuyển ma túy cho một đối tượng để lấy tiền công.
Vụ án đang được các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra.
Trước đó ngày 12 tháng 11, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã bắt giữ 5 đối tượng về hành vi vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm trên 417 gram heroin, hơn 1,1 gram methamphetamine.
Hơn 519 triệu đồng và 800 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật.
Qua 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt trên 69 năm tù.
Cho 33 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 10 năm 2022 tại khu vực phường 5, thành phố Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 23 tháng 10 năm 2022.
Nhóm của Nguyễn Hữu Lộc và nhóm của Lê Anh Hào đã mang theo nhiều hung khí nguy hiểm tụ tập đánh nhau.
Tại khu dân cư Minh Linh thuộc phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Ngay sau đó, công an thành phố Vĩnh Long đã triển khai lực lượng truy bắt, bắt giữ 33 đối tượng liên quan.
Tạm giữ nhiều hung khí nguy hiểm, nhiều vỏ đạn, một khẩu súng quân dụng.
Quá trình truy bắt, một số đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Vĩnh Long đã ra quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Lộc 2 năm tù, Lê Anh Hào 2 năm 3 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên 3 năm 3 tháng tù giam đến án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang điều tra vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, tỉnh Thái Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án đó thì có một đối tượng là người bị nghi thực hiện tội phạm hiện không rõ đang ở đâu.
Cần tổ chức truy tìm để phục vụ cho công tác điều tra vụ án hình sự.
Họ tên Đường Trung Trực, giới tính nam, sinh ngày 23.
Tháng 8 năm 1999, quê quán An Hiệp, Châu Thành, Đồng Tháp, quốc tịch Việt Nam.
Dân tộc Kinh, tôn giáo không, nghề nghiệp lao động tự do.
Số thẻ căn cước công dân 087099007742 cấp ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Nơi cấp Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Nơi thường trú, tổ 13, ấp Tân Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 2 cm trên.
Sau mép phải.
Biết thông tin về đối tượng Đường Trung Trực thì báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
địa chỉ phường phương lâm tp hòa bình tỉnh hòa bình số điện thoại sáu mươi chín hai nghìn bảy trăm linh chín một trăm mười sáu
hoặc số điện thoại chín trăm tám mươi bốn sáu trăm bảy mươi một trăm mười bốn
Gặp điều tra viên Nguyễn Hữu Khiêm hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp giải quyết.
Hà, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại số nhà 11/36, ngõ 171, đường Phạm Thận Duật, phố Phúc Khánh.
Phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Thị Len, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Bình.
Xã Khánh Phú, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 322 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.